Nắng nóng gai gắt kèm với chỉ số tia UV khá cao đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người dân trong những ngày qua.
Đáng chú ý, số lượng người mắc các bệnh lý về da cũng đã tăng rất nhanh.
Sau đây là ghi nhận tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Da bị đỏ, bỏng rát kéo dài, liên tục gây ngứa khó chịu, xuất hiện nhiều vết sạm thâm đen.
Chị Hương đã đi khám bệnh tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Các bác sĩ cho biết nguyên nhân gây ra tình trạng này là do ảnh hưởng của tia UV trực tiếp tác động lên da.
Dị ứng, viêm da tiếp xúc, ngứa khắp người, đó là những triệu chứng mà rất nhiều người mắc phải trong thời gian gần đây.
Những ngày qua, cả nước đón nhận đợt nắng nóng gay gắt.
Tại nhiều địa phương kèm theo nắng gắt còn ghi nhận chỉ số UV rất cao, nguy cơ làm tổn thương da, mắt nếu tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mà không có các biện pháp bảo vệ.
Số lượng bệnh nhân mắc các bệnh lý về da.
Cũng theo đó mà tăng lên.
Tuy nhiên, vì nghĩ viêm da dị ứng chỉ là bệnh lý nhẹ, không có gì nguy hiểm nên nhiều người thường tự ý mua thuốc về bôi, uống khi có các triệu chứng của bệnh.
Đến khi không khỏi mới chịu đi thăm khám ở cơ sở y tế.
Các bác sĩ khuyến cáo việc dùng thuốc không đúng có thể làm cho bệnh trở nặng hơn, gây khó khăn cho quá trình điều trị sau này.
Nếu bị bội nhiễm, thời gian điều trị cũng sẽ lâu hơn rất nhiều.
Đến với chúng tôi thì biểu hiện chủ yếu là các cái rát đỏ ở các cái vùng da hở mà không được che chắn, kèm theo bệnh nhân ngứa rát nhiều thì cũng có một số.
kèm theo bệnh nhân ngứa rác nhiều
Không rõ mà đi ra ngoài hiệu thuốc hỏi thì ở dưới hiệu thuốc thì người ta thấy có tổn thương rát thì người ta chẩn đoán là zona.
Thì bệnh nhân có bôi các cái acyclovir.
Thì tình trạng không những không cải thiện mà các cái tổn thương nó trở nên kích ứng và rát đỏ hơn rất là nhiều.
Dự báo nắng nóng sẽ còn tiếp tục kéo dài trong những ngày tới.
Chỉ số UV một số nơi vẫn ở ngưỡng nguy hại.
Các bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân nên đến các cơ sở y tế chuyên khoa để thăm khám và điều trị khi mắc bệnh.
Những người làm việc ngoài trời phải thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng.
Cần có các biện pháp bảo vệ che chắn.